Đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra khi những người điều khiển xe máy cố tình tạt đầu.
Cắt ngang, lọt đúng điểm mù của xe tải. Thế nhưng, nhiều người vẫn rất chủ quan khi tham gia.
Giao thông để lại những hậu quả đáng tiếc. Nhiều người do quá chủ quan không hiểu các.
Nguyên tắc lưu thông trên những cung đường hỗn hợp nên tự mình gây tai nạn, tạt đầu xe tải.
Xe container lọt vào đúng điểm mù khiến các tài xế không thể xử lý là nguyên nhân gây ra.
Những vụ tai nạn thương tâm. Theo Nghị định số 100, hành vi điều khiển xe máy chuyển hướng mà.
Không có tín hiệu báo hướng rẽ bị phạt từ 400.000 đến 600.000 đồng. Tuy mức phạt cao.
Nhưng kiểu đi xe máy cắt đầu xe tải bất ngờ vẫn diễn ra rất phổ biến.
Thưa quý vị, chiều 11 tháng 3, các cơ quan chức năng của huyện Đam Rông.
Tỉnh Lâm Đồng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 27 khiến một người tử vong.
Vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 11 tháng 3 tại quốc lộ 27 khu vực đèo Chuối, huyện Đam Rông.
Tỉnh Lâm Đồng, xe tải biển kiểm soát 49C 44264 do lái xe Lê Văn Viết Tuấn, ngụ ở Đức Trọng điều khiển.
Lưu thông hướng huyện Lâm Hà đi tỉnh Đắk Lắk thì xe bị nổ lốp, lái xe bị bất ngờ mất lái lao xuống vực bên phải.
Vụ tai nạn làm đầu xe biến dạng hoàn toàn, lái xe bị mắc kẹt trong cabin và tử vong tại chỗ.
Ngay sau đó, người dân cùng với lực lượng cứu hộ đã đưa thi thể ông Tuấn đến cơ quan y tế của huyện.
Đồng thời chờ cơ quan chức năng đến tiến hành khám nghiệm.